Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức hội nghị biểu dương công nhân lao động xuất sắc tiêu biểu ngành giao thông vận tải năm 2019.
Lao động xuất sắc đại diện cho 10 vạn công nhân lao động của ngành đã được vinh danh.
Họ là những cán bộ kỹ thuật trực tiếp tham gia sản xuất, công tác trong tất cả các lĩnh vực của ngành giao thông vận tải.
Những thành tích tiêu biểu của công nhân viên chức lao động còn xuất phát từ sự tích cực tham gia phong trào lao động giỏi.
Lao động sáng tạo với 276 sáng kiến cải tạo kỹ thuật, cải thiện điều kiện làm việc, hợp lý hóa sản xuất được áp dụng.
Làm lợi trên 30 tỷ đồng với gần 150 công trình, sản phẩm tiêu biểu được gắn biển trên toàn quốc.